Ngày 12 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đã tiếp ông Alexandre Roger, Phó Chủ tịch điều hành Tập đoàn Qualcomm Hoa Kỳ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao quan hệ hợp tác, đóng góp của Qualcomm cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam trong hơn 15 năm qua, đặc biệt là trong lĩnh vực khoa học công nghệ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị Qualcomm tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển hệ thống sinh thái cho đổi mới sáng tạo công nghệ, cung cấp tư vấn cho các cơ quan quản lý và tăng cường hợp tác với các tập đoàn doanh nghiệp của Việt Nam.